Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức buổi diễn tập trực tuyến cơ chế phòng chống dịch COVID-19 các nước ASEAN.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã tới dự và chỉ đạo diễn tập.
Tại buổi diễn tập, các tình huống giả định được đặt ra theo cấp độ tăng dần từ khi phát hiện có ca xâm nhập.
Chùm ca bệnh rồi lây lan trong cộng đồng thành đại dịch.
Lực lượng tham gia diễn tập của các nước sẽ phải đưa ra các biện pháp ứng phó đối với từng cấp độ lây lan dịch bệnh.
Phát biểu tại buổi diễn tập, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cho rằng tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn còn diễn biến phức tạp.
Việt Nam đã kiểm soát được tình hình và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với các nước trong phòng chống dịch bệnh.
Cuộc diễn tập thể hiện tinh thần đoàn kết, gắn bó và tương trợ lẫn nhau giữa các lực lượng quốc phòng nói chung.
Cũng như lực lượng quân y các nước ASEAN nói riêng.